Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội khóa 15 là chức sắc tôn giáo, người dân tộc thiểu số.

Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong kết quả công tác bảo đảm an ninh trên lĩnh vực tôn giáo dân tộc, kết quả công tác tranh thủ vận động, phát huy vai trò của chức sắc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, có đóng góp rất lớn của các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc, tín đồ các tôn giáo, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số. Những năm qua, các chức sắc, chức việc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số đã giúp đỡ, cung cấp cho lực lượng công an hàng nghìn tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự, tham gia phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong vùng tôn giáo, vùng dân tộc thiểu số.